Sau đó phát tờ rơi hướng dẫn để công dân có thể nghiên cứu thêm.
Công tác này cũng được đưa vào nội dung thi đua khen thưởng, đánh giá xếp loại định kỳ hàng tháng để cán bộ nỗ lực hơn trong quá trình xây dựng chính quyền điện tử.
Với đội ngũ của cán bộ thì cũng là một trong những nhân tố chính trong cái việc mà xây dựng chính quyền điện tử.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng thường xuyên, đặc biệt là các cái buổi họp giao ban tuần.
Là thường xuyên quán triệt các cái nội dung này đến.
Đội ngũ cán bộ công chức và bản thân họ cũng luôn là trau dồi, tự bồi dưỡng, tự học hỏi.
Để cùng với lãnh đạo chính quyền cũng như là Đảng bộ và nhân dân phường thực hiện tốt cái nhiệm vụ xây dựng chính quyền điện tử.
Cái nội dung thứ hai là chúng tôi áp dụng cái kỷ cương hành chính trong cái việc yêu cầu cán bộ công chức.
Thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của thành phố về xây dựng chính quyền điện tử.
Trong quá trình thực hiện thì có giám sát.
Có đôn đốc, có hướng dẫn, có động viên khen thưởng kịp thời những thành tích.
Những cá nhân tổ chức làm tốt và cũng có phê bình những tổ chức cá nhân chưa làm tốt.
Để tạo cái động lực cho cán bộ công chức thực hiện nghiêm túc cái nội dung này.
Với những nỗ lực đó, quận Bắc Từ Liêm đã xây dựng được 24 tổ dân phố điện tử.
Tỷ lệ công dân giao dịch tại nhà đối với các dịch vụ công mức độ 3, mức độ 4 lên tới hơn 60%.
Từ sự nhiệt tình trách nhiệm của cán bộ đã tạo nên sự đồng thuận từ nhân dân.
Với nền tảng đó, quá trình xây dựng chính quyền điện tử ở Bắc Từ Liêm sẽ có những bước phát triển mạnh mẽ trong tương lai.